Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, đoàn công tác của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên về công tác phối hợp lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Tham dự đoàn công tác có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự buổi làm việc về phía tỉnh Thái Nguyên có đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên, các đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên. Những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên thường xuyên phối hợp trao đổi để thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân gắn với phát triển.

dự đoàn công tác có thượng tướng trần quốc tỏ ủy viên trung mương đảng phó bí thư đảng bí thư tỉnh ủy thái nguyên
Đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an tỉnh Thái Nguyên, Đảng ủy Công an Trung ương và Tỉnh ủy Thái Nguyên thường xuyên trao đổi phối hợp.
Thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết 12 của Đảng ủy Công an Trung ương về xây dựng công an xã thị trấn chính quy đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Dự kiến đến năm 2025, Thái Nguyên sẽ hoàn thành đầu tư xây dựng 100% trụ sở công an xã thị trấn. Đến năm 2030, phấn đấu đạt 100% công an phường kiểu mẫu.
Ghi nhận đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thái Nguyên đạt được trong thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Tỉnh ủy Thái Nguyên bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ để phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ chỉ tiêu đã đề ra trong năm 2023.
Góp phần hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ trong các nhiệm kỳ, nhất là mục tiêu xây dựng tỉnh Thái Nguyên trở thành một trong những trung tâm kinh tế công nghiệp hiện đại của khu vực Trung Du, miền núi phía Bắc và vùng thủ đô năm 2000.
Phát huy mọi tiềm năng, lợi thế, nguồn lực để đưa tỉnh Thái Nguyên bình yên, hạnh phúc, sung túc, thân thiện, trở thành một trong những tỉnh phát triển ở miền Bắc.
Đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, mục tiêu cao nhất, bao trùm nhất là trong bất kỳ tình huống nào cũng phải giữ vững thế chủ động chiến lược.
Đảm bảo vững chắc an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ, tuyệt đối không để xảy ra phá hoại, gây rối an ninh trật tự, đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thái Nguyên.

Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và quyết định số 90 của Ban Bí thư, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ phải xác định đây là nhiệm vụ chính trị đặc biệt quan trọng, đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên quan tâm triển khai có hiệu quả.
Trọng tâm là triển khai nghị quyết và đề án xây dựng lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Kiện toàn cấp ủy, tổ chức Đảng gắn với sắp xếp tổ chức bộ máy bên trong của công an tỉnh theo đề án đã được.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh việc nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự gắn với cải cách thủ tục hành chính và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.